Trong đêm nay và ngày mai, đới gió đông nam vẫn sẽ còn hoạt động mạnh mẽ hơn.
Nên các tỉnh phía Đông Bắc Bộ trời sẽ nhiều mây hơn so với ngày hôm nay.
Riêng các tỉnh ven biển đêm nay và gần sáng mai vẫn còn xảy ra mưa rào rải rác.
Do vậy, nhiệt độ cao nhất ngày mai ở các tỉnh phía Đông Bắc Bộ sẽ giảm đi khoảng từ 1 đến 3 độ so với ngày hôm nay.
Phổ biến cao nhất ngày mai khoảng từ 28 đến 31 độ.
Đối với các tỉnh phía Tây Bắc Bộ, mưa rông xuất hiện ở một vài nơi và trời vẫn có nắng đan xen.
Nên nhiệt độ vẫn duy trì ổn định và nhiệt độ cao nhất ngày sẽ từ 30 đến 33 độ.
Trong khi đó, tại Trung Bộ, đới gió đông đến đông nam hoạt động mạnh hơn trên khu vực các tỉnh từ Thanh Hóa cho tới Thừa Thiên Huế.
Vì vậy trong đêm nay và sáng mai tại khu vực này trời có nhiều mây và có mưa.
Nhiệt độ cao nhất ngày mai ở đây chủ yếu dao động quanh mức từ 28 đến 31 độ.
Trong khi đó, các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào cho đến Bình Thuận là trạng thái thời tiết mây thay đổi.
Trưa chiều đến tối trời nhiều mây và có mưa rông rải rác.
Cần đề phòng khả năng có gió giật mạnh trong cơn rông.
Hiện nay trên khu vực phía Nam đang có một rãnh áp thấp hoạt động có trục đi qua khu vực Nam Trung Bộ.
Rãnh áp thấp này kết hợp với hoạt động của gió mùa Tây Nam tiếp tục là nguyên nhân gây ra mưa rông trên các tỉnh thành phía Nam.
Nền nhiệt độ ở những khu vực này không có nhiều sự biến động so với ngày hôm nay.
Nhiệt độ cao nhất ngày trên cả Tây Nguyên và Nam Bộ đều ở ngưỡng từ 31 đến 32 độ.
Thời tiết nhìn chung sẽ không thuận lợi cho các hoạt động giao thông đi lại của người dân.
Chuyển sang thông tin thời tiết biển, khu vực Nam Biển Đông, vùng biển từ Bình Thuận cho tới Cà Mau.
Từ Cà Mau cho tới Kiên Giang, do ảnh hưởng của rãnh áp thấp nên có thời tiết xấu với mưa rông mạnh.
Kèm theo lốc xoáy và gió giật gây nguy hiểm cho các hoạt động của tàu thuyền.
Và sau đây là dự báo chi tiết tại các tỉnh thành phố trên cả nước.